Thưa quý vị, những ngày giáp Tết như thế này, quý vị cần hết sức lưu ý đề phòng, bảo đảm an toàn khi tham gia giao thông để tránh các hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Và mở đầu cho tiểu mục Giao thông 24 giờ hôm nay sẽ là thông tin về một vụ va chạm xảy ra mới đây, đoạn qua cầu Quán Toan, thành phố Hải Phòng đã được camera hành trình của ô tô phía sau ghi lại.
Theo đó, hai chiếc ô tô tải đã suýt đối đầu nhau do đi với vận tốc cao nhưng không quan sát thận trọng. Rất may hai tài xế cùng phanh và đánh lái để tránh gây thiệt hại nghiêm trọng.
Vụ va chạm đã khiến cho hai phương tiện hư hỏng nhẹ. Nhiều ý kiến cho rằng với tốc độ khi lưu thông cao như thế này.
Nếu có va chạm và tông trực diện nhau, chắc chắn hậu quả sẽ rất nghiêm trọng.
Theo clip ghi lại được thì chiếc xe bán tải đi ở làn giữa, sau đó chuyển làn do thiếu quan sát đã gây tai nạn.
Sau khi bị xe phía sau tông trúng, chiếc xe bán tải xoay ngang đường, sau đó lật nghiêng.
May mắn trong ô tô bán tải có hai vợ chồng và cháu nhỏ.
Nhưng không ai bị thương.
Có thể thấy rằng những tình huống cắt ngang đầu phương tiện khác mà không quan sát như vậy rất nguy hiểm.
Vì sẽ gây khó khăn khi xử lý những tình huống quá bất ngờ.
Thưa quý vị, Đồng Nai là cửa ngõ phía đông thành phố Hồ Chí Minh.
Hầu hết phương tiện lưu thông hai chiều Bắc Nam đều đi qua địa bàn tỉnh.
Dịp Tết Nguyên đán 2020, lượng phương tiện đi qua địa phận Đồng Nai tăng đột biến.
Làm phát sinh nhiều sai phạm về an toàn giao thông.
Trong đó nhức nhối nhất là tình trạng xe nhồi nhét khách và chở quá người quy định.
Chiếc xe này phải đi cả ngàn km để đưa hành khách về các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Xe được phép chở tối đa 46 người, nhưng nhà xe đã nhồi lên xe đến 99 người.
Vượt hơn gấp đôi số người theo quy định.
Lỗi vi phạm rất nghiêm trọng nhưng tài xế vẫn viện dẫn đủ các.
Lý do để bao biện cho hành vi vi phạm.
Thậm chí lái xe còn đổ lỗi cho hành khách.
Khiến nhà xe phải nhồi nhét gấp đôi số lượng hành khách được phép chuyên chở. Là chuyến cuối là lượng khách vì em không có xe để tăng cường là phải chở chứ em không muốn nó rí. Cái lượng khách thì mình phải biết trước chứ. Dạ thì là lượng khách thì là bán vé thì là đủ giường nhưng mà.
Theo Công an tỉnh Đồng Nai, dịp Tết Nguyên đán 2000.
Tình trạng xe khách đi các tỉnh miền Bắc, miền Trung nhồi nhét khách, trở quá số người quy định là vấn đề nhức nhối.
Trong hơn 10 ngày qua, chỉ riêng hai tổ tuần tra kiểm soát đặc biệt về an toàn giao thông của Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã lập biên bản 450 trường hợp vi phạm, tạm giữ 42 xe ô tô, xử phạt số tiền hơn 1,2 tỷ đồng.
Trong 2 ngày này là một trong những cái ngày có thể nói là cao điểm về vận chuyển hành khách.
Thì chúng tôi phát hiện rất là nhiều trường hợp vi phạm là chở quá cái số khách quy định.
Và tự lắp đặt thay đổi thiết kế là lắp thêm giường cho hành khách.
Và vận chuyển hàng hóa là trọng tâm mà quá tải so với lại quy định.
Và đặc biệt là có những cái xe là chở cái lượng hành khách là gấp đôi so với cái lưu hành cho phép.
Theo Nghị định 100 của Chính phủ, xe khách vi phạm chở quá số người cho phép có thể bị phạt đến hơn 100 triệu đồng.
Đây là chế tài cần thiết và đủ sức răn đe.
Trong những ngày trước và sau Tết Nguyên đán, Công an Đồng Nai sẽ tiếp tục tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các vi phạm.
Thưa quý vị, trong những ngày đầu tiên của dịp nghỉ lễ Nguyên đán, để phục vụ hành khách an toàn nhất.
Các địa phương đã sẵn sàng kế hoạch tăng chuyến, huy động phương tiện.
Và để bảo đảm an toàn cho người dân, các cơ quan chức năng cũng khuyến cáo.
Người dân nên vào các bến xe để mua vé, tránh bắt xe dọc đường để tránh xe dù và bến cóc.
Giá vé được niêm yết công khai từng chuyến từng chặng nên thay vì đứng bắt xe dọc đường.
Rất nhiều hành khách đã lựa chọn vào các bến xe mua vé để lên xe, tránh tình trạng trả tiền mặt.
Nhà xe tự ý nâng giá so với giá niêm yết.
Vào trong bến mua vé nó sẽ an toàn hơn là mua qua trung gian hay là mua trên môi giới ạ. Em thường vào bến để mua. Em đi cái xe này thì đặt vé trước, lên bến xe lấy vé và nhà xe vẫn giữ nguyên giá vé như ngày bình thường, không tăng vé. Vào thời điểm áp Tết, nhu cầu đi lại tăng cao, nhiều xe dù bến cóc sẽ không bán vé.
Mà chủ yếu là nhận đặt chỗ, giá vé thỏa thuận giữa hành khách và chủ xe.
Nhưng thường cao hơn rất nhiều lần so với trong bến.
Các xe này lại không bị ràng buộc như khi hoạt động tại bến.
Đồng thời cũng không bị kiểm tra nghiêm về thực hiện các quy định của ngành như kiểm tra giấy tờ phương tiện và người lái.
Vì vậy, để an toàn cho mình, các cơ quan chức năng khuyến cáo người dân nên vào bến xe để mua vé. Chúng tôi cũng thứ nhất là tuyên truyền hành khách khi mà có nhu cầu thì vào các cái quầy vé mua vé. Ngoài ra thì những cái đơn vị mà đề nghị tăng giá vé.

Và kiên quyết là không lên những cái xe đã đủ chỗ ngồi.
Và khi mà các cái xe mà chở quá người thì phải nhắn ngay cho đường dây nóng để kiểm soát, để xử lý cho nghiêm minh.
Theo ghi nhận tại các địa phương dịp Tết lễ hội đầu năm.
Giá vé của nhiều nhà xe không tăng, chỉ một số ít nhà xe tăng nhẹ từ 10 đến 20%.
Cùng với đó, các nhà xe tăng từ 30 đến 40% số chuyến để bảo đảm đủ xe cho người dân.
Không có người dân nào bị bỏ lại ở bến xe.
Cam kết đúng số lượng khách trên mỗi chuyến.
Thực hiện chuyên đề kiểm tra nồng độ cồn dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước đã phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an các huyện, thị xã và thành phố tổ chức triển khai đo nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển phương tiện trên các tuyến đường nhằm phát hiện và xử lý vi phạm.
Bảo đảm an toàn cho người dân đi lại trong dịp cận Tết.
20 giờ 30 tối, nhiều người điều khiển mô tô.
Ô tô được lực lượng cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe, yêu cầu thổi kiểm tra nồng độ cồn.
Qua kiểm tra, 11 trường hợp lái xe mô tô vi phạm về nồng độ cồn và không có phương tiện xe ô tô nào vi phạm.
Trong đó hầu hết các trường hợp vi phạm đều đưa ra nhiều lý do biện hộ cho hành vi vi phạm của mình.
Theo đánh giá của lực lượng tuần tra, kiểm soát giao thông, ý thức tham gia giao thông của người dân đã có sự thay đổi tích cực.
Việc xử phạt quyết liệt, nghiêm khắc hành vi vi phạm nồng độ cồn phần nào có tính răn đe đối với người vi phạm.
Nhờ đó người dân có ý thức hơn trong việc hạn chế bia rượu khi lái xe.
Thời gian tới, Công an tỉnh Bình Phước sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra, kiểm soát và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Sử dụng ma túy khi tham gia giao thông cũng như các hành vi vi phạm khác trong lĩnh vực giao thông đường bộ nhằm ngăn chặn kịp thời nguy cơ.